Phía sau những mầm xanh tươi tốt, những nụ cười của các em thơ, niềm vui ấm áp của người dân trong lũ bão.
Là những thanh niên tình nguyện, các lực lượng vũ trang đã không quản ngại mưa gió nguy hiểm.
Bằng tất cả tấm lòng, tình cảm của mình để mang lại bình yên cho thôn xóm bản làng.
Và ngày 10 tháng 10 sẽ là ký ức sâu đậm không bao giờ quên đối với quân và dân tỉnh Thanh Hóa.
Nhất là với các chiến sĩ đồn biên phòng Yên Khương.
Bởi hai đồng đội của các anh đã anh dũng hy sinh trong cơn lũ dữ khi làm nhiệm vụ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong những ngày cuối năm.
Tại đồn biên phòng Yên Khương, Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Cơn lũ dữ đi qua, với sự nỗ lực của cấp ủy, chính quyền và sự chung tay sẻ chia của cả xã hội.
Đời sống người dân vùng lũ đã dần ổn định.
Nhưng những ký ức về trận lũ lịch sử vẫn còn in đậm trong tâm trí mỗi người dân nơi đây.
Trận mưa lũ lịch sử tại huyện Lang Chánh trong những ngày đầu tháng 10 vừa qua.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản của người dân.
Thế nhưng giữa lúc gian nan hiểm nguy ấy, phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ lại được phát huy sáng ngời.
Làm ấm lòng người dân vùng lũ.
Giữa cơn lũ dữ, Thượng tá Cao Đăng Cường và Đại úy Nguyễn Thành Chủng.
Cán bộ đồn biên phòng Yên Khương đã không quản hy sinh thân mình để đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Đúng cái cuộc mà tôi nói chuyện cuối cùng với đồng chí Cao Đình Cường là đúng là 15 giờ.
Tôi có điện hỏi thăm đồng chí Cường mà dưới thị trấn, dưới huyện Lang Chánh có mưa không.
Thì trên này hôm nay là thật sự mà đúng 15 giờ là mưa rất to, ở trên biên giới mưa rất to.
Tôi có điện cho anh Cường, Cao Đăng Cường bảo là anh ơi, trên biên giới đến giờ phút này là mưa to và tắc đường.
Thì anh lên thì các anh cũng phải xem xét thế nào lên.
Những ngày này, tại ngôi nhà vừa mới xây xong hồi năm ngoái của gia đình Thượng tá Cao Đăng Cường, dường như trở nên lạnh hơn trong cái rét của mùa đông.
Chị Hạnh, vợ anh, cùng mẹ chồng, con gái và con trai vẫn chưa nguôi nỗi niềm thương nhớ.
Cuộc đời binh nghiệp của anh ở đơn vị nhiều hơn ở nhà. Nhưng lúc anh ở nhà mãi mãi cũng là lúc anh đã không còn nữa.

Thì mình thấy là nóng trong lòng, nó nóng, nó khó chịu lắm.
Điện thì không thể anh bắt máy.
Lúc nãy thì là mình mới điện lên đơn vị để hỏi sao là xem anh có trên đó không mà sao điện không có được.
Rồi nhắn tin bảo nhờ mọi người là có anh trên đó thì điện về cho mẹ con nhé.

đến với đây hơn mười h gần mười h tầm mười h đấy
đến với đây hơn mười h gần mười h tầm mười h tầm mười h đấy
Giờ đấy thì đơn vị mới nhận xuống là anh đi qua.
Đập tràn rồi bị lũ cuốn. Lúc đó là gia đình mình mới biết được là anh bị mất khi đi làm nhiệm vụ.
Bố con đã hy sinh vì cái trận lũ này và con cũng rất yêu thương bố con.
Dạ, cũng giống như một người anh hùng trong lòng của con.
Đối với hai đồng chí này thì là trong công việc thì rất là nhiệt tình.
Thì hai đồng chí này cũng là cái người lâu năm phục vụ trên biên giới và cũng là lớn tuổi.
Đấy thì cái sự hy sinh của hai đồng chí là mất mát rất là to lớn đối với đơn vị chúng tôi.
Thì qua đấy thì cũng là cái bài học cũng như là tấm gương cho cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng noi theo.
Gia đình với Cường có một cháu đang học.
gia đình nguyễn trũng có một cháu đang học
Chúng tôi đưa vào các cháu vào danh sách.
Là cái chương trình nâng các em.

mỗi tháng là năm trăm linh nghìn
Như thế là mỗi năm học cháu ủng hộ cháu là 4,5 triệu.
Giúp các cháu hỗ trợ tiền giấy bút.

Đến khi nào học xong cấp 3.

Sĩ ấy, các anh đã trở về với đất mẹ.
Sự hy sinh của các anh càng làm sáng ngời lên phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Vượt qua đau thương mất mát, giờ đây đồng đội của anh lại đang ngày đêm.
Sắt cánh cùng người dân gây dựng lại cuộc sống từ những đổ nát sau cơn lũ dữ.
Tên của các anh sẽ mãi được ghi nhớ, khắc tạc vào núi, trở thành những tượng đài bất tử.
Trong lòng nhân dân.